Còn tại tỉnh Quảng Nam, Công an tỉnh vừa triệt phá đường dây tàng trữ, vận chuyển, sử dụng và mua bán trái phép vật liệu nổ quy mô lớn do đối tượng Ninh Văn Hoạt sinh năm 1988 là nhân viên công ty Thành Tâm tại huyện Nam Trà My cầm đầu, bắt nhiều đối tượng liên quan trong đường dây này.
Bảy đối tượng trong đường dây gồm Ninh Văn Hoạt, Hồ Văn Trà, Lê Tiến Dũng, Nguyễn Xuân Lý và vợ là Ngô Thị Phượng, Đặng Sĩ Kiều và Vũ Xuân Thành. Tất cả các đối tượng đều trú trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Tổng số tăng vật thu giữ trong vụ việc là gần 1 tấn thuốc nổ, gần 7.800 kíp điện, 431 viên đạn và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Công an Quảng Nam đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng, đồng thời tổ chức truy tìm Nguyễn Xuân Lý đang bỏ trốn.
Qua điều tra.
Các đối tượng trên đều nằm trong đường dây chuyên mua bán, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép vật liệu nổ do Ninh Văn Hoạt cầm đầu.
Các đối tượng tổ chức hoạt động với phương thức thủ đoạn rất tinh vi nhằm né tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
các đối tượng đều nằm trong đường dây chuyên mua bán tàng trữ vận chuyển sử dụng trái phép vật liệu nổ

Lợi dụng vấn đề này, các đối tượng đã tổ chức mua bán trái phép vật liệu nổ, gây ảnh hưởng lớn đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Cuối năm, nhu cầu sử dụng vật liệu nổ của các đối tượng khai thác vàng trái phép rất lớn, tình trạng mua bán, tàng trữ vật liệu nổ cũng diễn biến rất phức tạp.
Với phương châm cắt đứt nguồn cung, đấu tranh trực diện, truy xét tận gốc, lực lượng công an Quảng Nam đã và đang quyết liệt đấu tranh với tội phạm tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép vật liệu nổ nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.